Việc quy hoạch phát triển các nhà máy chế biến mủ cao su chưa gắn với nguyên liệu trong những năm qua đã dẫn đến những bất cập.
Trong đó do thiếu nguồn nguyên liệu đầu vào nên đã xảy ra tình trạng các cơ sở tranh mua, tranh bán, giá cả thiếu thống nhất.
Phóng sự sau đây đề cập đến vấn đề này tại tỉnh Quảng Trị.
Hiện nay khai thác mủ cao su đang ở giai đoạn cuối vụ.
Các nhà máy, các cơ sở chế biến mủ đang đẩy mạnh hoạt động để nghỉ sản xuất và đợi mùa cao su thay lá.
Nguồn nguyên liệu không đủ công suất chế biến nên đã phát sinh những yếu tố tiêu cực trong khai thác, chế biến và cạnh tranh trên thị trường. Ví dụ như giá cả thì thị trường cao su hiện nay thì theo thị trường của thế giới, theo sàn của thế giới, nhưng mà các nhà máy không trên địa bàn không đồng thuận thì xảy ra tranh mua tranh bán. Tranh mua tranh bán thì ảnh hưởng.
Tới cái lợi nhuận, cái kết quả lợi nhuận của nhà máy và hai nữa tâm lý của bà con rất là xao động. Tại Quảng Trị hiện nay có 8 nhà máy, cơ sở chế biến mủ cao su đang hoạt động với tổng công suất thiết kế trên 35.000 tấn một năm.
Tuy nhiên, sự phát triển của các nhà máy chế biến mủ cao su chưa phù hợp với quy hoạch vùng nguyên liệu.
Đến năm 2016, diện tích cao su ở Quảng Trị đưa vào khai thác khoảng 10.600 hectare, sản lượng mủ khoảng 12.400 tấn.
Với sản lượng khai thác trên thì nguồn nguyên liệu cung cấp cho các nhà máy chế biến cao su hiện nay chưa đáp ứng được 40% công suất thiết kế.
Điều đó đặt ra những vấn đề khó khăn mà tự thân các doanh nghiệp phải tìm cách để giải quyết. Một mặt là nó sẽ lãng phí đến cái đầu tư của các cái nhà máy, các doanh nghiệp. Nhưng mặt khác là khi mà đã có các nhà máy lớn nhiều như thế thì rõ ràng là xảy ra một cái tình trạng là tranh mua tranh bán.
Mặc dầu biết rằng tranh mua tranh bán thì người nông dân có lợi, nhưng mà đằng sau đó nó cũng có những cái mặt là tranh mua tranh bán thì cái vấn đề khai thác của cao su nó sẽ không bảo đảm được theo quy trình.
Việc xây dựng các nhà máy cơ sở chế biến sản phẩm nông nghiệp nhằm nâng cao giá trị hàng hóa, tiêu thụ sản phẩm cho người sản xuất.
Tuy nhiên, công việc này cần phải được tính toán, sắp xếp một cách hợp lý để khắc phục tình trạng mất cân đối giữa cung và cầu.
Giúp người dân sản xuất bền vững, doanh nghiệp nâng cao hiệu quả sản xuất, kinh doanh.